Quân đội quốc gia Somali đã tiêu diệt 67 phần tử thuộc nhóm Hồi giáo cực đoan Al-Shabaab.
Trong một chiến dịch thực hiện xuyên đêm tại khu vực Middle Shabelle, miền nam của nước này.
Tổng thống Somali ông Hassan Sheikh Mohamud tuyên bố bắt đầu cuộc chiến toàn diện.
Chống al-Shabaab sau cuộc bầu cử hồi tháng 5 năm nay.
Trong những tháng gần đây, quân đội quốc gia Somali đã cùng dân quân bộ tộc địa phương.
Giành lại nhiều vùng lãnh thổ ở các bang miền Trung Galmudug và Hirshabelle.
Trong một chiến dịch được Mỹ và phái bộ chuyển tiếp Liên minh châu Phi tại Somali hỗ trợ không kích.
Nhà lãnh đạo Somali cho biết nỗ lực giải phóng các bang Hirshabelle và Galmudug khỏi Al-Shabaab.
Đang ở giai đoạn cuối khi tại đây chỉ còn lại vài nhóm phiến quân.